Trung tâm Y tế Cộng đồng thành phố Osaka, Nhật Bản đã ra lệnh thu hồi toàn bộ hơn 18.000 chai tương ớt Chinsu.
Nhập khẩu từ Việt Nam ngày 7 tháng 12 năm 2018 do có chứa chất phụ gia bị cấm là axit benzoic.
Dùng trong sản xuất tương ớt ở Nhật, vi phạm điều 11 khoản 2 Luật vệ sinh thực phẩm nước này.
Acid benzoic có trong danh mục phụ gia bảo quản thực phẩm của Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế.
Mà cả Việt Nam và Nhật Bản đều là thành viên.
Theo luật vệ sinh thực phẩm của Nhật, benzoic acid không được cho phép sử dụng trong tương ớt ở Nhật Bản.
Thực tế nếu dùng quá hàm lượng cho phép, acid benzoic gây kích ứng dạ dày, viêm dạ dày ở người sử dụng.
Hiện vụ việc sẽ được các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ. Dù đại diện công ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan cho biết.
Chưa từng xuất khẩu trực tiếp hoặc gián tiếp tương ớt Chinsu cho công ty trách nhiệm hữu hạn Javis.
Hoặc công ty trách nhiệm hữu hạn ISC Industrial, hai doanh nghiệp có liên quan trực tiếp đến lô hàng bị thu hồi.
Song người tiêu dùng Việt Nam thì hy vọng có được lời giải thích rõ ràng về dòng chữ.
Dành riêng cho thị trường Việt Nam, không dành cho xuất khẩu trên lô sản phẩm đó.
Tất cả mọi người trên thế giới mới không dùng được mà để Việt Nam dùng, cái đó là để ảnh hưởng rất là đời sống của con cháu sau này.
Vì tương lai con em chúng ta, chúng ta hoàn toàn phản đối, kịch liệt phản đối.
Người Việt Nam dùng hàng Việt Nam chất lượng cao nhưng mà cái gì nó phải là đúng.
Còn nếu mà nói một đằng mà đi làm một lèo thì cái đó là hoàn toàn là không tốt.
Người tiêu dùng của Việt Nam có quyền là đặt những cái vấn đề, những cái quan ngại của mình cho doanh nghiệp.
Để có được những câu trả lời và những cái thông tin thỏa đáng đối với cái sản phẩm mà họ đã và đang tiêu dùng.
Thì tôi cho rằng thì ở đây đó là cái trách nhiệm của những cái của doanh nghiệp.
Trước tiên là trách nhiệm của doanh nghiệp là phải thể hiện rõ những cái thông tin của mình.
Đối với những sản phẩm đó. Và tiếp theo nữa là trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Về cái việc là phân tích, xem xét những cái chất lượng, đánh giá cái chất lượng đối với cả.
Đối với bất cứ một cái sản phẩm nào, trong đó cái sản phẩm Chinsu.